Cùng với đổi mới nâng cao chất lượng giáo dục, các trường có học sinh bán trú trên địa bàn huyện Nam Sách, tỉnh Hải Dương.
Còn đặc biệt chú trọng bảo đảm an toàn vệ sinh thực phẩm trong các bữa ăn của trẻ.
Qua đó giúp học sinh có sức khỏe tốt để học tập, vui chơi và phát triển toàn diện về thể lực và trí tuệ.
Trường mầm non thị trấn Nam Sách hiện có 698 học sinh ở các nhóm lớp và 100% học sinh đều ăn bán trú.
Để có nguồn thực phẩm sạch, an toàn cho bếp ăn bán chú.
Trường đã ký hợp đồng cung cấp thực phẩm với những địa chỉ tin cậy, bảo đảm thực phẩm có nguồn gốc xuất xứ rõ ràng. Một là chúng.